Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, thì từ ngày mai đến ngày 21 tháng 4, nắng nóng sẽ xuất hiện tại miền Bắc của nước ta.
Và dự báo là không khí sẽ ngột ngạt hơn rất nhiều vì nắng nóng bao trùm.
Vì vậy, chúng tôi xin lưu ý tới quý vị khán giả, quý vị hãy chủ động tránh ánh nắng trực tiếp và giữ gìn sức khỏe của bản thân và gia đình.
Từ ngày mai, nắng nóng sẽ mở rộng ra toàn bộ Bắc Bộ và Trung Bộ với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ.
Riêng khu vực vùng núi và các tỉnh Trung Bộ phổ biến từ 38 đến 39 độ, có nơi trên 40 độ.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ từ 12 đến 16 giờ.
Cảnh báo đợt nắng nóng diện rộng ở các tỉnh Bắc Bộ và Trung Bộ có thể kéo dài đến ngày 22 tháng 4.
Riêng khu vực Tây Bắc, vùng núi phía Tây của Bắc Trung Bộ, các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ, nắng nóng có thể kéo dài hơn.
Từ ngày 19 tháng 4 đến ngày 24 tháng 4, ở các tỉnh Nam Bộ có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ.
riêng khu vực tây bắc vùng núi phía tây của bắc trung bộ các tỉnh trung và nam trung bộ có thể kéo dài đến ngày hai mươi bốn tháng bốn